Nga và Trung Quốc cũng đang hợp tác để phát triển một vaccine chống virus corona và Bắc Kinh đã chuyển bộ gen của virus này cho Moscow, cho phép các nhà khoa học Nga nhanh chóng phát triển các thí nghiệm nhanh nhằm xác định virus trong cơ thể người trong vòng 2 giờ.
Giới chức Nga đã đóng cửa một số biên giới trên đất liền với Trung Quốc ở vùng Viễn Đông cho tới ngày 7 tháng 2 để đề phòng dịch bệnh.